Bao đường cát không có hóa đơn chứng tử vừa được công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai phát hiện và tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh phát hiện hộ kinh doanh do Bùi Thị.
Thanh Vân, trú tại phường Xuân An, thành phố Long Khánh, đang cất giấu 286 bao đường cát loại 50 kg.
Một bao, trên bao bì có các dòng chữ bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Nam. Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở chưa xuất trình được các hóa đơn chứng tử liên quan đến số.
Hàng hóa trên. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.